Thưa quý vị, chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã tiếp đoàn đại biểu là lãnh đạo của phong trào Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế.
Nhân dịp đoàn tham dự hội nghị Hội Chữ thập đỏ Trăng lưỡi liềm đỏ khu vực châu Á Thái Bình Dương lần thứ 11 đang diễn ra tại Việt Nam.
Chủ tịch Hiệp hội Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế Francesco Rocca, Phó Chủ tịch Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế Jean Carbonnier.
Cùng các vị khách quốc tế đánh giá cao Việt Nam đăng cai tổ chức hội nghị chữ thập đỏ và trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế khu vực châu Á Thái Bình Dương lần thứ 11.
Đồng thời ghi nhận đóng góp tích cực và hiệu quả của Việt Nam cho phong trào trong 77 năm qua.
Nhất là thái độ và trách nhiệm ứng phó của Việt Nam trong giải quyết những thách thức nhân đạo mà khu vực đang phải đối mặt.
Vinh dự là thành viên của phong trào toàn cầu có 190 quốc gia tham dự, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng nêu rõ dân tộc Việt Nam từng đối mặt với chiến tranh.
Thiên tai, dịch bệnh, chịu nhiều đau thương mất mát, đã luôn nỗ lực đoàn kết cùng cộng đồng quốc tế hành động xoa dịu nỗi đau của con người.
Trợ giúp và bảo vệ những người dễ bị tổn thương trong mọi hoàn cảnh.
Nhắc lại lời của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, Chủ tịch danh dự đầu tiên của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam trong suốt 23 năm, từ năm 1946 đến năm 19.
Nghĩ cho cùng, mọi vấn đề là vấn đề ở đời và làm người. Ở đời và làm người là phải thương nước, thương dân, thương nhân loại đau khổ và bị áp bức.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng khẳng định Việt Nam luôn nhất quán đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa dạng hóa, đa phương hóa.
Là bạn, là đối tác tin cậy, là thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trên thế giới.
Ghi nhận và cảm ơn sự ủng hộ to lớn của các tổ chức quốc tế đã hợp tác và hỗ trợ hiệu quả cho Việt Nam trong thời gian qua.
Đặc biệt mỗi khi có thiên tai, thảm họa, dịch bệnh.
Chủ tịch nước bày tỏ lo ngại châu Á Thái Bình Dương, khu vực phát triển năng động, động lực của sự phát triển toàn cầu.
Đang phải đối mặt với thách thức to lớn của sự biến đổi khí hậu.
Biến đổi khí hậu với những hiểm họa sinh tồn liên quan được dự báo sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng tới nỗ lực cải thiện cuộc sống của người dân trong khu vực.
Là một trong những quốc gia bị ảnh hưởng nặng nề của biến đổi khí hậu, Việt Nam coi ứng phó biến đổi khí hậu là ưu tiên trong quyết sách phát triển quốc gia.
Và cam kết mạnh mẽ phát thải ròng bằng không vào năm 2050, giảm phát thải nhà kính, bảo vệ rừng và chuyển đổi năng lượng.
Kèm theo nhiều giải pháp từ hoàn thiện thể chế đến tổ chức trong thực tiễn.
Việt Nam sẵn sàng đóng góp vào những nỗ lực chung của cộng đồng quốc tế, ứng phó với biến đổi khí hậu, bảo vệ môi trường.
Tham gia các hoạt động giữ gìn hòa bình của Liên Hiệp Quốc và cứu trợ nhân đạo quốc tế.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng nhấn mạnh cộng đồng quốc tế cần sẵn sàng hành động sớm hơn để trợ giúp được hiệu quả và thiết thực cho nhiều người hơn.
Tin tưởng hội nghị Hội Chữ thập đỏ Trăng lưỡi liềm đỏ khu vực châu Á Thái Bình Dương lần thứ 11 tại Việt Nam thành công tốt đẹp.
Chủ tịch nước đánh giá cao chủ đề Châu Á Thái Bình Dương sẵn sàng trước thảm họa, cho thấy sự chủ động cao, định hướng mới trong quản lý thảm họa.
Chuẩn bị để giảm thiểu thiệt hại do thảm họa, chuyển từ ứng phó bị động sang chủ động, phòng ngừa chủ động.
Hôm nay ngày 21 tháng 11, ngày làm việc thứ 17 của kỳ họp thứ 6, Quốc hội đã dành một ngày để nghe và thảo luận các báo cáo công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Phòng chống tham nhũng thi hành án và các báo cáo công tác của Chánh án Tòa án Nhân dân, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Các báo cáo của các cơ quan cho thấy, mặc dù chính phủ có nhiều nỗ lực trong công tác điều tra, phòng chống tội phạm tham nhũng thi hành án.
Song tỷ lệ tội phạm trên nhiều lĩnh vực vẫn cao.
Có loại hình tội phạm số vụ phát hiện tăng trên 200% như vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Riêng trong công tác phòng chống tham nhũng, việc phát hiện trong nội bộ các cơ quan tổ chức còn quá thấp.
Giải trình trước Quốc hội ý kiến của các đại biểu về thực trạng cũng như giải pháp kiến nghị trong thời gian tới.
Để nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm nói chung.
Đại diện Tòa nhân dân, Viện Kiểm sát, Bộ Công an cho rằng.
Cần có sự triển khai đồng bộ hơn giữa các cơ quan trong công tác thanh tra giám sát.
Công tác phòng ngừa và công tác xây dựng pháp luật cũng như nâng cao ý thức của người dân.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng cần tăng cường phối hợp nhịp nhàng, chặt chẽ.
Trong việc chuyển các vụ việc có dấu hiệu phạm tội để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều nay tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương, Ban Đối ngoại Trung ương.
Bộ Ngoại giao và Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đã phối hợp tổ chức lễ ra mắt cuốn sách.
Xây dựng và phát triển nền đối ngoại, ngoại giao Việt Nam toàn diện, hiện đại.
Mang đậm bản sắc cây tre Việt Nam của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tham dự buổi lễ có các đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đồng chí Lê Minh Hưng, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Phát biểu tại lễ ra mắt cuốn sách Xây dựng và phát triển nền đối ngoại.
Ngoại giao Việt Nam toàn diện hiện đại, mang đậm bản sắc cây tre Việt Nam của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Thường trực Ban Bí thư, trưởng Ban Tổ chức Trung ương Trương Thị Mai nhấn mạnh.
Cuốn sách của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về công tác đối ngoại ra mắt trong thời điểm hết sức quan trọng.
Đất nước ta đã trải qua hơn nửa nhiệm kỳ đại hội thứ 13.
Đang nỗ lực đồng lòng tranh thủ mọi thời cơ, vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Những bài viết trong cuốn sách bao hàm giá trị cả về lý luận thực tiễn.
Thể hiện đường lối và bản sắc đối ngoại, ngoại giao của Đảng.
Đúc kết tư tưởng cốt lõi của đối ngoại ngoại giao Việt Nam.
Xuyên suốt lịch sử dân tộc mà đỉnh cao là nền ngoại giao thời đại Hồ Chí Minh.
Phương pháp luận trong đánh giá tình hình thế giới, nhận diện đặc điểm của thời đại.
Cơ hội, thách thức và ứng xử của Việt Nam trong từng giai đoạn lịch sử.
Cuốn sách tuyển chọn các bài viết, bài phát biểu, trả lời phỏng vấn, thư, điện.
Của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thể hiện tư tưởng nhất quán.
Xuyên suốt của người đứng đầu Đảng ta về đường lối đối ngoại, ngoại giao Việt Nam trong thời kỳ mới.
Sự ra đời cuốn sách của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng càng cho thấy Đảng ta luôn coi đối ngoại.
Là trọng yếu, thường xuyên, là nhiệm vụ quan trọng của cả hệ thống chính trị.
Có vai trò và đóng góp to lớn trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Sáng mai ngày 22 tháng 11, tại Hà Nội sẽ diễn ra cuộc họp thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng ban chỉ đạo để thảo luận cho ý kiến về kết quả chỉ đạo xử lý một số vụ án vụ việc.
Thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo và một số nội dung quan trọng khác.
Ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã ký các quyết định số 1443 và.
1444 của Thủ tướng.
Chính phủ về việc thi hành kỷ luật đối với hai nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Cụ thể, xóa tư cách chức vụ Phó Chủ tịch Thường trực UBND tỉnh Quảng Ninh đối với ông Đặng Huy Hậu.
Xóa tư cách chức vụ Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ninh đối với bà Vũ Thị Thu Thủy.
Do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Chiều nay, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã có buổi làm việc với tỉnh Lâm Đồng về tình hình triển khai dự án.
Xây dựng đường bộ cao tốc đoạn Tân Phú Bảo Lộc và Bảo Lộc Liên Khương.
Báo cáo của tỉnh Lâm Đồng cho biết, tỉnh đang hoàn thiện cuối kỳ báo cáo nghiên cứu khả thi.
Với tổng mức đầu tư cho dự án cao tốc Bảo Lộc Liên Khương khoảng 19.521 tỷ đồng.
Diện tích chuyển mục đích sử dụng rừng là 3,07 hectare.
Đến nay, tỉnh Lâm Đồng đang khẩn trương hoàn thiện hồ sơ chuyển đổi mục đích sử dụng đất rừng.
Báo cáo đánh giá tác động môi trường, thống kê tính toán khối lượng, phạm vi, diện tích bồi thường.
Giải phóng mặt bằng, xây dựng hạ tầng kỹ thuật.
Đối với dự án cao tốc Tân Phú Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng kiến nghị các bộ ngành trung ương.
Quan tâm hỗ trợ địa phương trong thẩm định, phê duyệt hoặc hướng dẫn các nội dung liên quan.
Để sớm khởi công vào quý I năm 2024.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà ghi nhận những ý kiến của tỉnh.
Đề nghị trước mắt cần đặt quyết tâm cao hơn nữa để tiếp tục nỗ lực triển khai.
Hai dự án cao tốc đúng tiến độ. Nếu gặp khó khăn, chính phủ sẽ hỗ trợ tháo gỡ.
Phó Thủ tướng cũng đặc biệt ủng hộ, thúc đẩy việc sớm nâng cấp sân bay Liên Khương.
Để đồng bộ với sự phát triển chung của tỉnh.
Tới đây cần có tính toán để thu hồi những phần đất hoạt động không hiệu quả.
Về cao tốc Nha Trang Đà Lạt, tuyến đường sắt Tháp Chàm Đà Lạt.
Phó Thủ tướng khuyến khích tỉnh triển khai và kêu gọi đầu tư hai tuyến này.
Tính toán điều chỉnh những quy hoạch khác liên quan cho phù hợp.
Thưa quý vị, so với các châu lục khác, châu Á Thái Bình Dương là khu vực thường xuyên hứng chịu.
Nhiều thảm họa thiên nhiên. Và trong đó thì Việt Nam nằm trong danh sách 10 nước thiệt hại nghiêm trọng nhất.
Đứng trước sự gia tăng và khốc liệt của thảm họa, thiên tai và xung đột.
Nhu cầu chia sẻ và phối hợp hành động trên toàn cầu.
Ngày càng trở nên quan trọng hơn bao giờ hết.
Một diễn đàn thanh niên khu vực, hai phiên thảo luận.
5 hội thảo chuyên đề cùng các phiên họp theo từng chủ đề liên tiếp.
Được tổ chức trong 3 ngày của Hội nghị Chữ thập đỏ.
Trăng lưỡi liềm đỏ khu vực châu Á Thái Bình Dương lần thứ 11 AP 11.
Tất cả đều hướng tới mục tiêu là cùng nhau nhận diện thách thức.
Cơ hội, chia sẻ kinh nghiệm thực tế để tìm ra cách tiếp cận và những giải pháp mới.
Nhằm giải quyết những thách thức nhân đạo mà khu vực châu Á-Thái Bình Dương đang phải đối mặt.
Đây là một cái cơ hội để cho chúng ta bắt đầu thay đổi những cái thói quen sống của chúng ta.
Chúng ta không cần phải bắt đầu bằng những cái sáng kiến gì quá là lớn lao.
Hãy bắt đầu từng cái nhỏ nhặt nhất.
Tôi nghĩ rằng chúng ta đã sẵn sàng, bởi vì những năm qua có rất nhiều điều chúng ta đã học được.
Và chia sẻ cùng nhau. Đặc biệt là hội nghị lần này cũng cho thấy chúng ta đã và đang có sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Năm 2023 là năm thứ hai, Việt Nam tiếp tục được tin tưởng giao tổ chức hội nghị AP11.
Trải qua 77 năm xây dựng trưởng thành, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã trở thành một thành viên tích cực của phong trào.
Đã có nhiều hoạt động hỗ trợ, cứu trợ nhân đạo kịp thời, thiết thực đến người dân các nước ở châu Á Thái Bình Dương cũng như trên thế giới.
Hội Chữ thập đỏ Việt Nam là một ví dụ điển hình cho thấy vai trò dẫn dắt, là nòng cốt tiêu biểu trong khu vực.
Hội Chữ thập đỏ Việt Nam luôn sẵn sàng và đi trước trong mọi hoạt động.
Chúng tôi xác định tầm nhìn và sứ mệnh của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Đến năm 2030 sẽ là tổ chức chuyên nghiệp, giữ vai trò nòng cốt, đầu mối gắn kết và điều phối trong hoạt động nhân đạo của quốc gia.
Và đóng góp có trách nhiệm vào phong trào nhân đạo của khu vực và toàn cầu.
Đến năm 2045 sẽ là hội quốc gia mạnh của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Cùng với Việt Nam, hơn 50 hội quốc gia đã thể hiện tinh thần hợp tác, cam kết hành động nhân đạo.
Và quyết tâm tạo ra những thay đổi hiệu quả cho hội quốc gia và phong trào nhân đạo khu vực cũng như toàn cầu.
Nâng tầm, khởi động là chủ đề của Diễn đàn Thương mại Việt Nam Hoa Kỳ do Bộ Công Thương phối hợp với Phòng Thương mại Hoa Kỳ tại Việt Nam tổ chức.
Diễn ra vào buổi sáng ngày hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Diễn đàn Thương mại Việt Nam Hoa Kỳ năm 2023 tập trung thảo luận về triển vọng quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Và ý nghĩa đối với hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa hai nước.
Bên cạnh đó, diễn đàn còn dành thời gian thảo luận về những thách thức mà kinh tế Việt Nam đang phải đối mặt.
Trong bối cảnh các cuộc xung đột thương mại, địa chính trị vẫn diễn biến phức tạp, khả năng tham gia của các doanh nghiệp Việt Nam.
Trước xu hướng dịch chuyển các chuỗi cung ứng và chuỗi giá trị toàn cầu, gợi ý giải pháp tăng cường trao đổi thương mại và thu hút đầu tư.
Ngày hôm nay, Ban chỉ đạo diễn tập tỉnh Ninh Bình đã tổ chức khai mạc diễn tập khu vực phòng thủ của tỉnh năm 2023.
Ninh Bình là một trong ba tỉnh được Quân khu 3 giao nhiệm vụ tổ chức diễn tập khu vực phòng thủ năm 2023.
Với chủ đề chuyển lực lượng vũ trang vào các trạng thái sẵn sàng chiến đấu, chuyển địa phương vào các trạng thái quốc phòng.
Tổ chức chuẩn bị và thực hành tác chiến phòng thủ.
Cuộc diễn tập có sử dụng nhiều vật chất, phương tiện kỹ thuật chuyên dùng, lực lượng trực tiếp tham gia và nhân dân tham gia số lượng đông.
Quá trình thực hành diễn tập có tổ chức cơ động bằng nhiều phương tiện và diễn ra đồng thời ở nhiều cấp, nhiều địa bàn khác nhau.
Nội dung diễn tập liên quan đến thực hành, thực binh.
Thông qua diễn tập nhằm kiểm tra bồi dưỡng trình độ tổ chức chỉ huy hiệp đồng giữa các lực lượng trong giải quyết các tình huống về quốc phòng an ninh xảy ra trên địa bàn.
Đặc biệt, cuộc diễn tập đặt ra yêu cầu cao trong tiếp nhận thông tin và xử lý của người tập với những nội dung tình huống mới, tình huống khó.
Cuộc diễn tập diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 21 đến ngày 23 tháng 11.
Chiều nay, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia đã tổ chức hội nghị công tác phối hợp giữa văn phòng với các hiệp hội ngành hàng năm 2023 và phương hướng phối hợp trong thời gian tới.
Thời gian qua, tình hình buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, hàng kém chất lượng vẫn diễn ra trong hoạt động thương mại truyền thống, thương mại điện tử.
Trên thị trường vẫn còn phổ biến.
Hoạt động thương mại bất hợp pháp trái với quy định pháp luật Việt Nam làm ảnh hưởng không ít tới sự phát triển của nền kinh tế.
Môi trường làm ăn chân chính của các doanh nghiệp trong nước, các nhà đầu tư nước ngoài và ảnh hưởng tới sức khỏe, chi tiêu của người tiêu dùng.
Trong thời gian tới, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia chủ trì xây dựng kế hoạch chuyên đề.
Phối hợp với các hiệp hội tổ chức triển khai các chương trình, kế hoạch công tác, đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả theo nhóm ngành hàng, kế hoạch đặt ra.
Thưa quý vị, tối nay Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đã phong tỏa hiện trường điều tra vụ hỏa hoạn xảy ra tại căn nhà ở hẻm 260 Lưu Hữu Phước, phường 15 quận 8, khiến 3 người tử vong.
Chiều nay người dân phát hiện căn nhà ở hẻm Lưu Hữu Phước bốc cháy nên đã hô hoán dập lửa và báo với cơ quan chức năng.
Lực lượng chức năng dập lửa và phát hiện thi thể của một người phụ nữ cùng hai cháu nhỏ đã tử vong.
Bước đầu qua khám nghiệm hiện trường, công an nghi vấn căn nhà bị phóng hỏa và những người này đã bị sát hại.
Hiện tại công an đã tạm giữ một nghi phạm và đưa về trụ sở để làm việc.
Công an Thừa Thiên Huế vừa khởi tố một đối tượng về hành vi xâm nhập trái phép và tấn công mạng máy tính.
Theo Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nguyễn Nhật Trường sinh năm 2000, trú tại huyện A Lưới, do mâu thuẫn cá nhân.
Đã sử dụng laptop xâm nhập vào thư điện tử của các nhân viên trong công ty.
Và phát hiện địa chỉ các trang web của đối tác công ty tại Mỹ.
Tiếp đó, Trường đã lập ra một thư điện tử nặc danh.
Để giả danh mình là một nhóm hacker tại Nhật Bản, đe dọa các nhân viên đối tác của công ty.
Ngoài ra, đối tượng này cũng thực hiện 3 đợt tấn công vào hai trang web do công ty MGI quản lý.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Nhật Trường về tội xâm nhập trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông.
Hoặc phương tiện điện tử của người khác.
Thưa quý vị, tình trạng khai thác cát trái phép trên lòng hồ thủy điện Ialy.
Giáp danh giữa hai tỉnh Gia Lai và Con Tum vốn đã phức tạp trong suốt nhiều năm qua.
Và thời gian gần đây, hoạt động này lại tiếp tục tái diễn với quy mô lớn hơn.
Lấy danh nghĩa nạo vét lòng hồ, các đối tượng khai thác và vận chuyển cát.
Ngang nhiên hoạt động một cách trái phép cả ngày lẫn đêm.
Là công trình thủy điện lớn nhất ở Tây Nguyên, thủy điện Ialy không chỉ đóng góp.
Vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương mà còn là điểm du lịch hấp dẫn của tỉnh Gia Lai.
Thế nhưng nơi đây đang trở thành một đại công trường.
Với những chiếc máy múc hạng nặng và nhiều chiếc máy hút cát.
Đang liên tục hoạt động hết công suất. Thì chúng tôi cũng đã đi kiểm tra trên lòng hồ. Tuy nhiên mà tại các cái.
Cũng chưa có phát hiện vì cái việc mà khai thác ở đây thì nó có những cái khó khăn nhất định. Các đối tượng khai thác hầu như người ta đã dự lường, dự tính hết tất cả các cái tình huống, thì chúng ta mà bắt được quả tang thì nó cũng là cái vấn đề khó khăn. Cũng tại khu vực khai thác cát trái phép này.
Tối ngày 15 tháng 11.
Lực lượng chức năng huyện Chư Pả đã phát hiện và tạm giữ để điều tra hai phương tiện.
Gồm một ô tô và một cano có lắp biển số công vụ ngành công an.
Nhưng không có giấy tờ chứng minh là hợp pháp.
Và theo chính quyền địa phương.
Tại đây chưa có bãi tập kết nào được phép mang cát từ lòng hồ đi tiêu thụ.
Thì trong đêm tối là các đối tượng là hút cát, hút cái tài nguyên khoáng sản của nhà nước lên trên tàu.
Để về rồi hợp thức các cái vấn đề để buôn bán.
Cho nên là các cái vấn đề rất phức tạp.
Bản thân của.
Khu vực lòng hồ Gia Ly, huyện Chư Păh thì đến thời điểm hiện nay thì chưa có một cái.
Giấy phép khai thác khoáng sản nào được cấp có thẩm quyền cho phép.
Hàng ngày có cả trăm khối cát được mang đi ra khỏi lòng hồ thủy điện.
Điều này cũng đồng nghĩa nhà nước mất đi một nguồn thuế tài nguyên không nhỏ.
Việc lỏng lẻo trong công tác quản lý tại đây không chỉ làm thất thoát tài nguyên.
Mà còn gây nhiều hệ lụy khác về an ninh trật tự tại địa phương.
Thưa quý vị, sáng nay.
Gần 200 học sinh của điểm trường Vân Trình thuộc trường tiểu học Phong Bình.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã quay trở lại lớp học sau hơn một tuần phải nghỉ học để tránh lụt.
Và đây cũng là số học sinh cuối cùng tại địa phương bị gián đoạn học tập do mưa lũ.
Đợt mưa lũ vừa qua, Sở Giáo dục tỉnh Thừa Thiên Huế đã phải cho toàn bộ học sinh.
Nghỉ học 3 ngày để bảo đảm an toàn.
Riêng với học sinh ở những vùng thấp trũng, các địa phương đã chủ động cho nghỉ học sớm hơn.
Ngay sau khi nước rút, tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động quân đội.
Hỗ trợ giáo viên, vệ sinh trường lớp để đón học sinh quay trở lại.
Các trường đã lên phương án học bù dạy bù để bảo đảm chương trình học.
Nhất là khi kỳ thi học kỳ đã đến gần.
Ở lượt 2, bảng F, vòng loại 2, World Cup 2026 khu vực châu Á.
Việt Nam gặp Iraq trên sân vận động Mỹ Đình vừa kết thúc cách đây ít phút.
Và Iraq đã giành chiến thắng trước Việt Nam nhờ bàn thắng ở phút cuối cùng.
Với chiến thắng ở lượt trận đầu tiên trước đội tuyển Philippines,
Thầy trò huấn luyện viên Troussier ra sân đầy sự tự tin khi gặp đối thủ mạnh là đội tuyển Iraq.
Bước vào trận đấu, đội tuyển Việt Nam sử dụng lối chơi kiểm soát bóng ngắn, chắc chắn và an toàn.
Thế nhưng hàng thủ của chúng ta vẫn phải liên tục chịu nhiều sức ép từ phía đối thủ.
Và kết thúc hiệp 1 với tỷ số hòa khi không có bàn thắng nào được ghi.
Bước vào hiệp thi đấu thứ hai, huấn luyện viên Troussier thay một số cầu thủ trẻ và dâng cao đội hình.
Tạo ra được nhiều cơ hội nhưng cũng không thể nào tạo ra được bất ngờ.
Ở phút bù giờ cuối cùng của trận đấu, đội tuyển Việt Nam bất ngờ để thủng lưới sau pha đánh đầu.
Của cầu thủ Mohamed Ali. Nhận thất bại 0-1 trước đội tuyển Iraq, đội tuyển Việt Nam cần phải giành
Chiến thắng trước đội tuyển Indonesia sắp tới thì mới mong giành cơ hội đi tiếp ở vòng loại World.

kế hoạch phòng thủ của việt nam
Triều Tiên đã thông báo cho Nhật Bản kế hoạch phóng một vệ tinh không gian.
Trong khoảng thời gian từ ngày 22 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12, trong bối cảnh chính quyền Triều Tiên.
Đang chuẩn bị cho nỗ lực thứ ba đưa một vệ tinh do thám quân sự vào quỹ đạo.
Triều Tiên đã thông báo cho lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản biết vệ tinh sẽ được phóng đi hướng về Hoàng Hải và biển Hoa Đông.
Trong khi đó, Hàn Quốc cho rằng Bình Nhưỡng có thể đẩy nhanh việc thực hiện ý định phóng vệ tinh nói trên.
Sớm nhất trong tuần này, đồng thời kêu gọi chính quyền Triều Tiên ngừng ngay lập tức việc chuẩn bị vụ phóng.
Trước thông tin này, ngày 21 tháng 11, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida yêu cầu các bộ ngành liên quan.
Chuẩn bị sẵn sàng đối phó với một vụ phóng vệ tinh từ phía Triều Tiên.
Ông cho biết Nhật Bản cũng sẽ nỗ lực hết sức thu thập và phân tích thông tin về vụ phóng.
Đồng thời tổ chức điện đàm phối hợp ba bên thời gian thực với Mỹ và Hàn Quốc để thuyết phục Bình Nhưỡng hủy bỏ kế hoạch.
Thưa quý vị, ngày 20 tháng 11, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc ông Antonio Guterres cho biết rằng.
Một chính quyền Palestine vững mạnh sẽ đảm đương các trách nhiệm ở Gaza sau cuộc khủng hoảng hiện nay.
Và quốc tế sẽ nỗ lực thúc đẩy hướng tới giải pháp hai nhà nước cho cuộc xung đột Palestine-Israel.
Khi được hỏi về triển vọng tình hình sau xung đột tại Gaza, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc ông Antonio Guterres cho rằng.
Quan trọng là có thể biến xung đột hiện tại thành cơ hội cho một phương án dài hạn, đó là hướng tới giải pháp hai nhà nước.
Ông Guterres cũng cho biết các bên liên quan cần phối hợp để tạo điều kiện.
Cho một quá trình chuyển tiếp, trong đó có một chính quyền Palestine vững mạnh, đảm đương trách nhiệm quản lý Gaza.
Và trên cơ sở đó, hướng đến một giải pháp hai nhà nước dựa trên các nguyên tắc đã được cộng đồng quốc tế thiết lập.
Cùng ngày, đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU về chính sách đối ngoại, ông Josep Borrell nói.
Việc thành lập một nhà nước Palestine sẽ là cách tốt nhất để đảm bảo an ninh cho Israel.
Ông Borrell cũng nói Israel không nên chiếm đóng Gaza sau khi xung đột kết thúc.
Và cần chuyển giao quyền kiểm soát vùng lãnh thổ này cho chính quyền Palestine yêu chuộng hòa bình.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Trong khi đó thì mưa lớn gây ngập lụt nghiêm trọng tại miền Nam.
Giới chức Brazil cảnh báo thời tiết thất thường kéo dài có thể ảnh hưởng tới 500.000 người vào cuối năm nay.
Vào cuối tuần qua, bão lớn ở miền nam Brazil đã gây ra lũ lụt khiến ít nhất 4 người thiệt mạng.
Nước lũ tràn vào các con sông khiến cho một số ngôi làng ở các bang Rio Grande do Sul và Santa Catarina bị cô lập.
Ít nhất 31.000 người bị ảnh hưởng và hơn 1.600 người đã phải sơ tán.
Mưa và gió mạnh cũng hoành hành bang Sao Paulo, với sức gió giật mạnh hơn 80 km mỗi giờ làm đổ cây cối trong khu vực.
Nước bắt đầu tràn vào nhà tôi từ hôm qua, hôm nay còn tệ hơn, mực nước đang ở khoảng 40 cm.
Tôi có một cửa hàng thực phẩm nhỏ và nó cũng bị ngập hết rồi. Tôi gần như mất tất cả.
Còn tại một số khu vực ở miền Nam và miền Bắc Brazil cũng đang phải chịu tác động lớn do hạn hán.
Hạn hán đã làm thay đổi cảnh quan.
Ở Iha do Mazaro, một ngôi làng ở cửa sông Amazon ở miền Bắc.
Con sông này giờ đây trở thành một cánh đồng khô cằn sau gần 4 tháng không có mưa.
Nắng nóng nên đàn gia súc của tôi đều chết hết, tôi không thể tìm thấy ở đâu đủ nước ngọt cho chúng uống.
Chúng tôi lấy nước trong giếng để giặt quần áo và uống, nhưng bây giờ nước đã quá bẩn.
Pantanal, vùng đất ngập nước lớn nhất thế giới, giờ đây cũng đã trải qua 3.880 vụ cháy rừng. Theo số liệu thống kê.
Trong 2 tuần đầu tháng 11, cháy rừng đã thiêu rụi 770.000 hectare.
Lực lượng cứu hỏa, binh sĩ và tình nguyện viên đang làm việc ngày đêm để dập tắt đám cháy.
Hiện đang là mùa xuân ở Brazil, nhưng sóng nhiệt nguy hiểm đang càn quét, buộc người dân phải nghỉ việc do lo ngại về sức khỏe.
Nhu cầu năng lượng cũng tăng vọt. Nguyên nhân dẫn đến tình trạng thời tiết này là do hiện tượng El Nino và biến đổi khí hậu.
Những hình thái thời tiết cực đoan này chủ yếu liên quan.
Đến hiện tượng El Nino, thời điểm này đang là đỉnh điểm của El Nino.
Mùa khô thường kéo dài trong khoảng tháng 9 và tháng 10, nhưng năm nay không giống như mọi khi, dự kiến từ giờ đến cuối năm lượng mưa cực kỳ ít.
Hạn hán gây ảnh hưởng đến hầu hết các con sông chính tại Amazon, nơi chiếm đến 20% lượng nước ngọt toàn cầu.
Trước mắt, ít nhất 110.000 người dân sống quanh khu vực này bị ảnh hưởng trực tiếp.
Bởi sông Amazon không chỉ cung cấp nguồn nước sinh hoạt ăn uống cho người dân mà còn là nơi cung cấp thủy sản.
Ngân hàng Thế giới World Bank dự báo khoảng từ 800.000 đến 3 triệu người Brazil có thể rơi vào cảnh nghèo đói cùng cực vào năm 2030 do những cú sốc về khí hậu.
Đời sống của người dân sẽ liên tục bị gián đoạn bởi các sự kiện thời tiết cực đoan, gây tác động lớn đến kinh tế xã hội, đè nặng lên các lĩnh vực nông nghiệp, cấp nước, thủy lợi và thủy điện. Tirar água para ela e mais 11 pessoas que moram na mesma casa. Vale fazer esforço para ajudar quem precisa.
Điều này có thể nhận thấy ngay từ bây giờ, với lở bùn và lũ lụt lớn do mưa khốc liệt đã trở nên phổ biến ở Brazil trong những năm gần đây.
Thưa quý vị, cũng liên quan tới vấn đề biến đổi khí hậu, cơ quan giám sát Copernicus C3S của Liên minh châu Âu EU ngày 20 tháng 11 cho biết.
Nhiệt độ trung bình toàn cầu trong ngày 17 tháng 11 vừa qua lần đầu tiên tăng hơn 2 độ C so với thời kỳ tiền công nghiệp.
Theo đó, nhiệt độ trung bình toàn cầu vào ngày 17 tháng 11 cao hơn 2,07 độ C so với mức trung bình trong thời kỳ từ năm 1850 đến năm 1900.
Và đây cũng là mức tăng cao nhất từng được ghi nhận từ trước tới nay.
Dựa trên số liệu sơ bộ.
C3S dự báo vào ngày 25 tháng 11 tới, nhiệt độ trung bình toàn cầu có thể tiếp tục cao hơn khoảng 2,06 độ C.
Tháng 9 vừa qua, cơ quan này cũng nhận định năm 2023 gần như chắc chắn sẽ là năm nóng nhất trong 125.000 năm lịch sử trái đất.
Ngày 20 tháng 11, công ty truyền thông xã hội X đã kiện tổ chức Media Matters, một công ty chuyên giám sát truyền thông tại Mỹ.
Với cáo buộc tổ chức này hủy hoại danh tiếng của X.
Khiến mạng xã hội này mất các hợp đồng quảng cáo từ các thương hiệu lớn.
Media Matters là công ty giám sát truyền thông xã hội lớn tại Mỹ.
Tổ chức này mới đây công bố báo cáo cho biết quảng cáo của một loạt thương hiệu nổi tiếng ở Mỹ trên mạng xã hội X.
Đã bị hiển thị bên cạnh nội dung gây kích động và thù hận như bài Do Thái hay là ủng hộ Đức Quốc xã.
Những thương hiệu trên gồm IBM, Disney, Paramount, NBC Universal.
Sau báo cáo này, các công ty trên cho biết đã ngừng quảng cáo trên mạng xã hội X.
Vì vậy, mạng xã hội này đã khởi kiện Media Matters.
Theo đơn kiện, báo cáo của Media Matters đã đưa ra thông tin sai lệch về trải nghiệm của người dùng trên mạng xã hội X.
Với ý định gây hủy hoại danh tiếng và hoạt động kinh doanh của X.
Hiện Media Matters chưa đưa ra bình luận gì trước thông tin vụ kiện nói trên.